cũng đã được tỉnh phú thọ chỉ đạo hoàn tất sẵn sàng đón du khách trong và ngoài nước
về tham dự các hoạt động lễ hội của đền hùng
Tuyến đường trên địa bàn, Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng phương án phân luồng giao thông từ xa. Đến thời điểm hiện tại, cùng với việc chỉnh trang đô thị, công tác đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn giao thông để phục vụ du khách hành hương về với đền Hùng cũng đã được tỉnh Phú Thọ chỉ đạo hoàn tất, sẵn sàng đón du khách trong và ngoài nước về tham dự các hoạt động lễ hội của đền Hùng. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.